Tại hội chợ quốc tế đang diễn ra trên đất Pháp, với tư cách là khách mời danh dự.
Việt Nam đã gây được ấn tượng đặc biệt đối với bạn bè quốc tế.
Đây là sự kiện do Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp tổ chức.
Nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Pháp.
Tham gia hội trợ quốc tế Gronov với tư cách khách mời danh dự.
Việt Nam được ban tổ chức bố trí không gian rộng 700 m hai để giới thiệu các mặt hàng, tác phẩm.
Gây ấn tượng mạnh nhất đối với quan khách quốc tế tham quan gian hàng Việt Nam là ẩm thực truyền thống.
Tại gian Việt Nam, khách tham quan có thể thưởng thức các món ăn đặc trưng nhất của ẩm thực Việt như phở, nem, bánh cuốn.
Với chủ đề chính của hội chợ là lễ hội âm nhạc.
Bên trong khu không gian Việt Nam được bố trí một sân khấu để 16 nghệ sĩ đến từ nhà hát chèo Việt Nam biểu diễn.
Việt Nam và Pháp từ lâu đã có quan hệ hợp tác kinh tế chặt chẽ.
Ngoài ra, hai nước cũng đang tiến gần hơn trong lĩnh vực văn hóa.
Để có thể hiểu biết nhau nhiều hơn.
Ngày hôm nay, người dân Grenoble có cơ hội được khám phá những sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Những điệu múa, âm nhạc và ẩm thực truyền thống của người Việt.
Nhân dịp khai trương gian hàng của Việt Nam tại hội chợ Grenoble năm nay.
Tôi xin chúc các mối quan hệ, trao đổi về văn hóa, du lịch giữa hai bên sẽ phát triển tốt đẹp trong tương lai.
Mục đích chính là nhằm giới thiệu với các bạn về một Việt Nam không chỉ có bốn mùa xuân hạ thu đông.
Mà còn có một mùa vô cùng đặc sắc, rất cần khám phá, đó là mùa văn hóa.
Thông qua các cái gian hàng giới thiệu về thủ công mỹ nghệ.
Thông qua các cái gian hàng giới thiệu về du lịch, về hình ảnh đất nước.
Về ẩm thực, về trang phục và đặc biệt là với các tiết mục trình diễn đặc sắc của nhà hát chèo Việt Nam.
Mong muốn các bạn sẽ đến Việt Nam nhiều hơn.
Và không chỉ có vậy, chúng tôi còn có tham vọng thu hút các nhà đầu tư trong lĩnh vực du lịch.
Hội chợ Gronop là dịp để Việt Nam cũng là dịp để quảng bá hình ảnh du lịch an toàn.
Thân thiện, chất lượng đối với khách du lịch tại thị trường Pháp nói riêng và châu Âu nói chung.
Đồng thời cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp du lịch Việt Nam tiếp cận.
Tìm hiểu đặc điểm và xu hướng phát triển thị trường, mở rộng hợp tác kinh doanh với các đối tác.